Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài hơn thường lệ, dự kiến lượng du khách đổ về khu du lịch quốc gia Sapa sẽ rất lớn.
Do đó, các cấp chính quyền huyện Sapa cũng như tỉnh Lào Cai đã nỗ lực tăng cường, bảo đảm các điều kiện thuận lợi cho người dân và du khách.
Trong đó, việc cung cấp đầy đủ nước sinh hoạt cho người dân trước tình trạng khô hạn kéo dài được ưu tiên hàng đầu.
Huyện Sapa đã tiến hành kêu gọi các hộ dân chia sẻ nguồn nước thô phục vụ sản xuất cho khu vực thị trấn Sapa trong dịp này.
Lượng nước do các hộ dân nhường lại sẽ giúp đáp ứng 70% công suất nhà máy nước.
Cộng với nguồn nước dự trữ sẽ cơ bản đáp ứng được nhu cầu sử dụng nước sạch tại thị trấn Sapa trong những ngày nghỉ lễ.